Còn hơn 3 tuần nữa mới đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019. Tuy nhiên, thời điểm này, nhiều cánh đồng hoa cúc mâm xôi của bà con nông dân ở làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã được thương lái đến đặt thu mua gần hết với giá cao hơn nhiều so với thời điểm này năm ngoái. Hứa hẹn một cái Tết ấm no đối với bà con nông dân trồng hoa tại làng hoa Sa Đéc.
Hiện nay có rất nhiều thương lái đến làng hoa Sa Đéc đặt mua những vườn hoa cúc mâm xôi với giá dao động từ 160.000 đến 180.000 đồng một cặp, cao hơn năm ngoái khoảng 40.000 đồng một cặp.
Theo nhiều nông dân, thời tiết năm nay thay đổi thất thường nên việc xử lý cây cúc mâm xôi ra hoa đúng Tết gặp nhiều khó khăn.
Đó là lý do năm nay, nông dân làng hoa Sa Đéc chỉ cung ứng cho thị trường Tết khoảng 150.000 giỏ hoa, giảm khoảng 50.000 giỏ so với dịp Tết năm 2018.
Đây cũng là nguyên nhân khiến cúc mâm xôi tăng giá.